Đối tượng Vũ Văn Tập, trú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, đã phải lĩnh án 15 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, Tập đến chốt kiểm soát dịch của thôn Bình An.
Mặc dù được lực lượng làm nhiệm vụ tại đây yêu cầu dừng xe để khai báo y tế, đo thân nhiệt, kiểm tra giấy tờ, nhưng Tập phóng xe máy, vượt chốt trong khi chưa có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm, khi bị nhắc nhở, Tập đã chống đối, vung tay.
Đấm vào mặt trưởng công an xã.
Còn đây là hình ảnh một người phụ nữ đang to tiếng chửi bới những người đang ngày đêm làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch bảo vệ an toàn, phòng chống dịch cho người dân trên địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra.
Cả nước nghiêm túc chấp hành chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về giãn cách xã hội để đảm bảo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối tượng Phạm Thanh Nga vẫn ngang nhiên hoạt động mại dâm tại chính cơ sở do mình quản lý trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an quận Thanh Xuân vừa bắt giữ đối tượng Nga để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo lời khai của Nga tại cơ quan điều tra, do không có khách nên Nga đã môi giới nhân viên massage.
Cho khách. Khách mua vui phải trả là 800.000 đồng mỗi lượt. Nga trả cho nhân viên là 600.000 đồng và giữ lại 200.000 đồng tiền môi giới.
Do là năm nay là tình hình kinh tế là quá khó khăn, Covid và các dịch vụ bị cấm rất là nhiều ngày nay rồi.
Bản thân tôi thì do là áp lực tiền nhà và rất nhiều cái phải nuôi con.
Nên là trong một lúc nông nổi, vì một chút lòng tham thì tôi đã hành động như vậy ạ. Thế những người bán dâm đấy thì chị gọi họ có quen biết như thế nào với những cái? Đấy.
Nghìn một người. Trong khi cả nước đang phòng chống dịch COVID-19 thì nhiều cơ sở massage vẫn hoạt động bất chấp sự lây lan và nguy hiểm của dịch bệnh.
Tệ nạn mại dâm thì nó ngoài cái việc nó ảnh hưởng đến cái thuần phong mỹ tục ra thì nó còn gây mất an ninh trật tự.
Nó có thể là cái nguồn để lây nhiễm một số những căn bệnh chẳng hạn như HIV/AIDS.
Ngoài ra thì kèm theo cái tệ nạn mại dâm này thì bao giờ nó cũng dính dáng đến những cái hoạt động tội phạm khác của các băng ổ nhóm.
Chẳng hạn như là bảo kê này hay là.
Gây thương tích hay là cưỡng đoạt và một số những cái hành vi khác.
Cùng với việc khẩn trương khởi tố, đưa ra xét xử các đối tượng vi phạm các quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phục vụ việc răn đe, ngăn chặn, cảnh báo các trường hợp coi thường các quy định về phòng chống dịch.
Một tình trạng nữa, đó là nhiều tài khoản trên mạng xã hội đã cố tình giả mạo các văn bản của cơ quan nhà nước gây hoang mang cho dư luận.
Tại Thái Nguyên, ba chủ tài khoản Facebook đã lấy thông tin trên mạng xã hội chưa kiểm chứng, đăng tải.
Mục đích thông báo cho mọi người biết lịch nghỉ học của học sinh liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Còn Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã phải điều tra truy vết đối tượng giả mạo văn bản cho học sinh nghỉ học gây hoang mang dư luận.
tổng thống tài khoản facebook đã lấy thông tin trên mạng xã hội chưa kiểm chứng đăng tài mục đích thông báo cho mọi người biết lịch nghị học của học sinh liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín
tổng thống tài khoản facebook đã lấy thông tin trên mạng xã hội chưa kiểm chứng đăng tài mục đích thông báo cho học sinh nghị học gây hoang mang dư luận